Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm cứu nạn tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Sư đoàn Không quân 372 đã lên kế hoạch cho máy bay Mi 171 thuộc Trung đoàn 930 thực hiện 4 chuyến bay trong ngày hôm nay.
Để chở hàng hóa lương thực, thực phẩm, thuốc men thiết yếu cho đồng bào tại đây.
Nhằm bảo đảm lương thực cho bà con ở hai xã này đủ dùng trong ít nhất 30 ngày tới.
Hiện tất cả mọi phương tiện gồm máy bay trực thăng, hàng hóa đã được tập kết và sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ khi thời tiết cho phép.
Ngoài ra huy động 30 người để tiếp tục gùi hàng thiết yếu từ xã Phước Công, băng rừng vào xã Phước Lộc.
Trước đó, ngày 1 tháng 11, Trung đoàn Không quân 930 đã thực hiện thành công hai chuyến bay tiếp tế cho người dân xã Phước Lộc.
Bên cạnh đó, công tác tìm kiếm những người mất tích tại huyện Phước Sơn cũng được tiến hành khẩn trương.
Đến sáng nay, lực lượng tìm kiếm đã tìm thêm được thi thể.
Của hai người mất tích.